Chiều 25 tháng 10, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Ninh Bình phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Tổ chức thăm hỏi và tặng quà cho anh Nguyễn Văn Sơn, trú tại thôn Tân Sơn, xã Gia Thủy, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Là người Việt Nam đầu tiên ghi nhận mắc căn bệnh người cây.
Anh Sơn sinh năm 1971, bị mắc bệnh da liễu từ năm 10 tuổi.
Lòng bàn tay chân bị chai cứng không khác nào một gốc cây sần sùi, thậm chí là cháy xém, khiến anh không thể đi lại được.
Mọi sinh hoạt đều phải nhờ cậy vào người mẹ già đã gần 70 tuổi.
Hơn 40 năm sống trong thân phận người cây.
Mặc dù đã đi chữa trị ở nhiều nơi nhưng ngành y khoa xác định đây là căn bệnh hiếm gặp, hiện chưa có phác đồ điều trị hiệu quả.
Vì thế bệnh tình của anh không thuyên giảm.
mỗi khi thay đổi thời tiết vết thương tự phát ở tay chân lại lan rộng và trở nên đau nhức hơn
mọi thân phận đã bắt đầu tìm hiểu hội chữ thập đỏ tỉnh ninh bình thăm hỏi tình hình sức khỏe và tặng quà cho anh sơn hy vọng phần nào giúp đỡ gia đình anh được vượt qua được khó khăn trong cuộc sống